Trong đất liền, trong khi mực khí quyển trên 1.500 m lại xảy ra hội tụ gió. Đặc biệt là các tỉnh vùng núi và Trung Du sẽ có mưa rào và có rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra cả tố lốc, mưa đá cũng như gió giật mạnh nên bà con cần hết sức lưu ý.
Trong khi đó, khu vực đồng bằng cũng như là khu vực ven biển của Đông Bắc Bộ, bao gồm cả thủ đô Hà Nội, chịu ảnh hưởng của hội tụ gió yếu hơn.
Nên mưa chỉ xảy ra ở diện vài nơi.
Sáng sớm còn có sương mù và sương mù nhẹ dài rác, trời nhiều mây.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay duy trì trong khoảng 23 26 độ.
Nền nhiệt đêm nay giao động trong khoảng từ 18 đến 21 độ đối với khu vực Đông Bắc Bộ.
Còn đối với khu vực Tây Bắc Bộ, nhiệt độ trong khoảng từ 17 đến 20 độ.
Riêng khu vực miền núi trời rét với mức nhiệt có thể xuống dưới 16 độ.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong ngày hôm nay cũng chịu tác động của rìa xa.
Phía tây nam của lưỡi áp cao cường độ yếu.
Nên về đêm và sáng sớm có mưa nhỏ ở một vài nơi, sương mù và sương mù nhẹ dài rác.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến từ 24 đến 27 độ.
Với khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết duy trì trạng thái tốt.
Ít mưa, ban ngày mây thay đổi, nắng cũng xuất hiện đồng đều.
Nhiệt độ tăng lên ngưỡng 28 ba mươi một độ.
Các tỉnh Ninh Thuận, Bình Thuận nhiệt độ cao hơn ở mức từ 32 đến 33 độ.
Các tỉnh thành thuộc Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày hôm nay tiếp tục duy trì thời tiết ổn định.
Khu vực Tây Nguyên phổ biến không mưa, sáng sớm trời rét nhẹ.
Sau khoảng 10 giờ sáng, nhiệt độ tăng nhanh và nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Vẫn duy trì ở ngưỡng từ 29 đến 32 độ.
Trong khi đó, Nam Bộ sẽ có nắng nhiều trong ngày và nắng nóng với nhiệt độ trong khoảng 35 36 độ.
Vẫn xuất hiện tại các tỉnh thành thuộc miền đông của Nam Bộ.
Các tỉnh thành miền Tây nhiệt độ giảm nhẹ hơn, cao nhất ngày giao động.
Từ 32 đến 34 độ.
Trên biển, dưới tác động của lưỡi áp cao có cường độ yếu.
Khu vực Vịnh Bắc Bộ phổ biến gió đông cấp 3, cấp bốn.
Tuy gió không mạnh nhưng lại có mưa ở diện một vài nơi.
Sáng sớm còn có sương mù làm cho tầm nhìn xa hạn chế dưới 1 km.
Trên khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm huyện đảo Hoàng Sa, có gió Đông Bắc thịnh hành cấp 4, cấp 5.
Với độ cao sóng biển giao động từ 2 đến 3 mét.
Trên khu vực giữa và Nam Biển Đông bao gồm huyện đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc cấp 4, cấp 5.
Mưa rào và rông chỉ diễn ra ở diện vài nơi nên không ảnh hưởng nhiều đến tầm nhìn xa.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.